Canada đã trở thành quốc gia mới nhất trên thế giới ban hành cảnh báo về việc sử dụng thuốc chống sốt rét trong điều trị bệnh nhân COVID-19 cũng như để ngăn chặn các trường hợp tái nhiễm.
Thông báo của cơ quan y tế Canada cho biết hai loại thuốc chống sốt rét chloroquine hoặc hydroxychloroquine có thể gây tác dụng phụ nghiêm trọng và vì thế chỉ có thể được dùng dưới sự giám sát của các bác sĩ.
Thông báo khẳng định cơ quan này quan ngại rằng nhiều người dân có thể mua trực tiếp và sử dụng hai loại thuốc này để ngăn chặn hoặc trị COVID-19, qua đó có thể gây vấn đề nghiêm trọng về nhịp tim và gây tử vong trong trường hợp xấu nhất.
Hôm 23 tháng 4, cơ quan dược phẩm châu Âu cũng đã ra cảnh báo tương tự về các loại thuốc này.